Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang khẩn trương điều tra làm rõ hành vi sai phạm của các bị can trong vụ án. Liên quan đến vụ án giết người xảy ra vào tối ngày 27 tháng 8 trong một nhà nghỉ trên địa bàn huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Chỉ sau hơn 24 giờ điều tra phá án, vào tối ngày 28 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Văn Hậu.
Sinh năm 1957, quê ở tỉnh Thừa Thiên Huế, thường trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra về hành vi giết người.
Vào tối ngày 27 tháng 8, Nguyễn Văn Hậu và bà Nguyễn Thị Tâm, 54 tuổi, quê tỉnh Lâm Đồng.
Cùng vào một nhà nghỉ tại thị trấn Dầu Dây, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Tại nhà nghỉ, giữa hai người đã xảy ra mâu thuẫn, Hậu đã dùng dao sát hại khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Đối tượng rời khỏi hiện trường ngay sau khi gây án.
Sau hơn 24 giờ gây án, cho đến khoảng 15 giờ chiều qua, Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ Nguyễn Văn Hậu khi đối tượng đang lẩn trốn tại huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hậu khai nhận do bà Tâm nợ 600 triệu đồng đã lâu không trả cho nên đối tượng đã ra tay sát hại nạn nhân.
Sau khi nhận được tin báo, bên đường mòn bìa rừng thuộc thôn Má Tỉa, thị trấn Đồng Văn, huyện Đồng Văn có một nạn nhân bị ngất, trên đầu và cẳng chân có nhiều vết thương sắc gọn.
Công an huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang đã nhanh chóng tạm giữ đối tượng là Giàng Mí Pó, sinh năm 1981, trú tại thôn Má Tìa, thị trấn Đồng Văn, huyện Đồng Văn.
Để điều tra do có liên quan đến vụ án giết người này.
Trước đó vào lúc 11 h ngày 28 tháng 8, sau khi nhận được tin báo của người dân về vụ việc, Công an huyện Đồng Văn đã khẩn trương đến hiện trường đưa nạn nhân đi cấp cứu, đồng thời tiến hành xác minh điều tra vụ việc.
Nạn nhân là Sùng Mí Già, sinh năm 1976, trú tại thôn Má Tìa, thị trấn Đồng Văn, huyện Đồng Văn.
Vào khoảng 20 h ngày 27 tháng 8, Sùng Mí Già đã vào nhà em vợ của mình là Giàng Mí Pó chơi và tại đây giữa hai người đã nảy sinh mâu thuẫn.
Pó đứng dậy cầm thanh gỗ đập thẳng vào đầu khiến Già bị ngất.
Vào sáng ngày hôm sau tỉnh dậy, Già đi từ nhà Pó về thì lại bị ngất tiếp bên đường mòn và được người dân phát hiện.
Hiện tại công an huyện Đồng Văn đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, đối tượng Nguyễn Văn Phương sinh năm 1977, cư trú tại ấp Mỹ Trinh A, xã Hậu Mỹ Trinh, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Đã bị công an huyện Cái Bè khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Vào ngày 6 tháng 8, sau khi uống rượu say về nhà, Phương hỏi cha ruột xin bán một phần đất để trả nợ.
Không được sự đồng ý, Phương đã đập phá tài sản trong nhà gây mất an ninh trật tự.
Khi công an quân sự xã đến để giải quyết, Phương đã không hợp tác mà dùng dao dựa để tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Lực lượng công an đã tước hung khí khống chế bắt giữ Phương, lập biên bản bắt người phạm tội quả tang và chuyển giao đối tượng cho công an huyện Cái Bè điều tra xử lý.
Còn tại An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Huỳnh Hữu Phước, sinh năm 1971, cư trú tại xã Long Điền B, huyện Chợ Mới về tội trộm cắp tài sản.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, trước đó Huỳnh Hữu Phước làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Gia Phúc có trụ sở tại ấp Long Hòa, thị trấn Chợ Mới, huyện Chợ Mới.
Tại đây, Phước phát hiện trên xe mô tô biển kiểm soát 66H15838 của vợ chồng ông Trần Văn Minh, cư trú tại tỉnh Đồng Tháp, có để quên chiếc ví trên ba ga xe. Phước đã mở ví và lấy trộm 40 triệu đồng, sau đó bỏ trốn.
Sau khi phát hiện mất tài sản, vợ chồng ông Minh đã đến cơ quan công an để trình báo và tại cơ quan công an, Nguyễn Hữu Phước đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị và các bạn, trong đợt 2 bùng phát dịch COVID-19 tại nước ta, mặc dù lực lượng chức năng đã cung cấp những thông tin chính thống để người dân nâng cao hơn nữa ý thức phòng ngừa dịch bệnh.
Tuy nhiên, vẫn có một số cá nhân đã chia sẻ những cảm nhận mang tính phiến diện, khiến cộng đồng hoang mang lo lắng, ảnh hưởng lớn đến công tác phòng chống dịch.
Các trường hợp bị xử lý trong thời gian vừa qua tiếp tục là những bài học đắt giá cho hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Đây là chủ nhân của tài khoản Facebook có tên Đinh Đức Tiến.
Chủ nhân này đã phải đến công an thành phố Đà Nẵng về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật trên Facebook.
Cụ thể, tài khoản Facebook Đinh Đức Tiến đã đăng tin việc Bệnh viện Phụ nữ Đà Nẵng không tiếp nhận một sản phụ và buộc sản phụ này phải sinh trước cửa bệnh viện vào ngày 21 tháng 8.
Trong khi đó, thực tế dù bệnh viện đang trong giai đoạn cách ly, nhưng các bác sĩ vẫn cử một tổ công tác được bảo hộ kỹ càng ra giúp người phụ nữ vượt.
An toàn. Tại cơ quan công an, chủ tài khoản Facebook này đã nhận thức được hành vi sai trái của mình. Thì khi mà mình chia sẻ cái video đó thì nó sẽ có những cái từ ngữ mà nó không không đúng. Qua cái sự việc này thì mình khi mình đăng tải những cái thông tin bình luận về cái clip đó mà mình chưa nắm được cái ngọn nguồn sự việc đó, thì lần sau mình.
Nắm rõ hơn cái bản chất vấn đề trước khi đăng tải cái nội dung.
Quản trị viên của fanpage Đà Nẵng News, một trang mạng xã hội thu hút hàng chục nghìn người đăng ký theo dõi, cũng có hành vi tương tự.
Cả hai trường hợp trên đã bị công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông thành phố mời đến làm việc.
Để làm rõ về hành vi đăng tải thông tin không đúng sự thật trên trang mạng xã hội.
Theo thống kê của Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an thành phố Đà Nẵng, kể từ đầu đợt 2 của dịch Covid.
Mười chín, đơn vị đã phát hiện hơn 50 trường hợp đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Qua đó xử lý vi phạm hành chính 21 trường hợp, cương quyết ngăn chặn những hành vi sai trái phát triển.
Lây lan gây hậu quả khôn lường trong mùa dịch covid mười chín.
Người dân mà vô tình thì chúng ta là nhắc nhở là chủ yếu, người ta vô tình.
Còn những cái trường hợp mà cố ý thì xử lý theo cái biện pháp hành chính như tôi nói.
Và thậm chí gửi cái hồ sơ đến cơ quan của người đó.
Nếu mà người đó làm trong cái cơ quan nhà nước hoặc là một cơ quan tổ chức nào đó.
Để mà cơ quan đó tiếp tục xử lý.
Dịch bệnh COVID-19 nguy hiểm và ảnh hưởng trực tiếp đến toàn xã hội.
Song hệ lụy còn nguy hiểm hơn khi người dân, cộng đồng mạng có cái nhìn lệch lạc sai trái.
Thông qua những thông tin thất thiệt và thiếu kiểm chứng.
Đà Nẵng đang nỗ lực hết sức để chống dịch.
Mỗi người dân nên cẩn trọng khi tiếp cận các nguồn thông tin.
Để không tiếp tay cho những vi phạm trên không gian mạng.
Thông tin ghi nhận về tình hình dịch bệnh Covid tại nước ta.
Vào sáng ngày hôm nay, Việt Nam đã không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới.
Và đây là sáng thứ 9 liên tiếp nước ta không có ca bệnh.
Cả nước hiện nay còn 375 bệnh nhân nhiễm COVID-19 đang điều trị.
Trong đó đã có 124 người có kết quả âm tính một lần trở lên với virus SARS-CoV-2.
Bộ Y tế cho biết là đến 6 giờ ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 1.038 người nhiễm COVID-19.
Trong đó có 689 ca mắc.
Do lây nhiễm trong nước.
Liên quan đến ổ dịch tại Đà Nẵng thì đã có 549 ca bệnh.
Theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Việt Nam đã điều trị khỏi cho 663 bệnh nhân COVID-19, 30 ca tử vong.
Và hiện cả nước còn 375 bệnh nhân đang được điều trị tại các cơ sở y tế.
Trong đó có 124 người đã có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 từ 1 cho đến 3 lần.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa ngày hôm nay. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Sơn, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp Thạnh.